Thưa quý vị, năm nay kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 kéo dài đến 4 ngày.
Nhiều gia đình đã lựa chọn đi du lịch sau một thời gian dài hạn chế di chuyển do dịch bệnh COVID-19.
Vì thế mà thông tin dự báo thời tiết đang được rất nhiều người quan tâm.
Và theo đó thì ngày mai ngày 30 tháng 4 thời tiết sẽ chuyển biến do ảnh hưởng của một đợt gió mùa đông bắc.
Cụ thể là từ chiều tối ngày 30 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5, Bắc Bộ có mưa rào và rông.
Riêng vùng núi và Trung Du thì có mưa vừa và mưa to.
Trong khi đó thì Tây Nguyên và Nam Bộ mưa tập trung vào chiều tối.
Như vậy là hai hình thái đặc biệt chú ý trong dịp nghỉ lễ là không khí lạnh và vùng áp thấp trên biển.
Người dân cần đặc biệt lưu ý là trong thời điểm giao mùa như thế này thì rất dễ xuất hiện những hiện tượng cực đoan.
Như là rông lốc, xét và gió giật mạnh.
Còn ngày hôm nay thì Bắc Bộ xuất hiện mưa nhỏ, trời dịu mát, nhiệt độ trong khoảng từ 27 đến 31 độ.
Và Nam Bộ cũng giảm nắng nóng, nhiệt độ từ 33 đến 35 độ.
Và những thông tin chi tiết về thời tiết cho các vùng miền trên cả nước.
Sẽ được chuyển tới quý vị và các bạn trong phần sau của chương trình.